Ở địa chỉ Facebook Hoàng Trang thì bạn ấy có hỏi.
Con em 4 tuổi rưỡi thường xuyên bị viêm hô hấp trên.
Trước đây cháu có nằm viện điều trị bệnh.
Mày đay dị ứng một tuần vào tháng 5 năm.
Gần đây không biết vì sao mà khi chạy giỡn.
Hoặc là cười nhiều một lúc sau.
Thì cháu lại bị ho, ho nhiều liên tục.
Một lúc nữa mới giảm.
Vậy bác sĩ chỉ cho cháu giúp là bé bị làm sao?
Như tôi vừa trình bày, các bệnh lý hô hấp thì thường hay bị ở trẻ nhỏ. Cái trường hợp của cháu nhà chị là.

Chúng ta gọi là tuổi tiền học đường.
Cái tuổi đấy bệnh lý hô hấp nó đã giảm đi rất nhiều rồi.
Thế thì ở đây nó có một thông tin rất thú vị.
Trẻ bé thì thứ nhất là đứa trẻ này có, chúng tôi gọi là có cơ địa dị ứng.
Đứa trẻ đã từng được chẩn đoán có cơ địa dị ứng.
Thứ hai là đứa trẻ này khi mà chạy nhảy gọi là gắng sức.
Thì có hiện tượng là ho khò khè.
Thì đấy thường là cái cơ địa của những đứa trẻ.
Gọi là cơ địa dị ứng.
Hoặc là người ta gọi là hen do vận động.
Hen do gắng sức.
Và những cái trường hợp đó.
Đặc biệt là thay đổi thời tiết, đặc biệt là khi gắng sức.
Thì những trường hợp đó thì hoàn toàn không có tình trạng nhiễm trùng.
Và cái chỉ định điều trị hoàn toàn không có liên quan đến kháng sinh một chút nào cả.
Hoàn toàn phải là các nhà dị ứng.
Trong các thuốc mà chống viêm.
Thuốc giãn phế quản.
Thì nó sẽ hồi phục.
Và các cái bệnh dị ứng đó thì nó lại cũng thay đổi thời tiết.
Nó nặng về nửa đêm, về sáng.
Còn ban ngày đứa trẻ hoàn toàn bình thường.
và bây giờ chúng ta có rất nhiều thuốc

Phòng ngừa các bệnh dị ứng.
Chứ còn dùng kháng sinh thì hoàn toàn không có tác dụng.
Mà thậm chí còn gây những tác dụng không mong muốn.
Bởi vì nó cơ địa dị ứng.
Lại dùng kháng sinh có khi bị dị ứng lại còn cao hơn.